Thưa quý vị, đến nay Việt Nam có 381.363 ca mắc COVID-19, trong đó 169.920.
Ca khỏi bệnh. Trong số các bệnh nhân đang điều trị thì có gần 780 ca nặng và rất nặng.
Hàng trăm cán bộ y tế, sinh viên ngành y tiếp tục vào tp hcm hỗ trợ chống dịch.
Có 7 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước là.
Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái và Hà Giang.
Sáng ngày 26 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 25 tháng 8 cho đến 6 h ngày 26 tháng 8.
Thành phố không ghi nhận thêm ca mắc mới covid mười chín.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày khẩn trương chuẩn bị nhân lực và triển khai trang thiết bị máy móc.
Trung tâm hồi sức tích cực COVID số 14 với hơn 500 giường bệnh tại tp hcm đã chính thức tiếp nhận.
Bệnh nhân COVID-19 kể từ ngày hôm qua, ngày 25 tháng 8.
Bệnh viện đặt dưới sự quản lý.
Của Bệnh viện Trung ương Huế với sự vận hành của 300 bác sĩ vào chia lửa cho thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến vào ngày 27 tháng 8, Bệnh viện Trung ương Huế tiếp tục điều động 50 nhân viên y tế.
Và có thêm sự chi viện của các bệnh viện ở miền Trung như Quảng Bình, Quảng Nam, Đà Nẵng và Bình Định.
Đây cũng là bệnh viện ICU thứ 7 được thành lập thần tốc.
Cũng trong chiều ngày 25 tháng 8 tại Bệnh viện Hùng Vương.
Trung tâm HOPE chăm sóc trẻ sơ sinh có mẹ nhiễm covid mười chín đã được thành lập.
Trước đó, từ tháng 4 năm 2021 đến nay, Bệnh viện Hùng Vương đã tiếp nhận gần 1.000 thai phụ nhiễm COVID-19.
Trong đó với khoảng 500 trẻ có mẹ nhiễm covid mười chín được sinh tại bệnh viện.
May mắn tỷ lệ trẻ nhiễm covid mười chín trong nhóm này là rất thấp, chỉ dưới 1.
Theo quy định, các sản phụ nhiễm covid mười chín buộc phải cách ly tập trung hoặc điều trị.
Nên trẻ mới sinh ra không có người thân chăm sóc ngày một tăng.
Hiện trung tâm HOP đang có 25 bảo mẫu là các tình nguyện viên.
Dự kiến trong những ngày tới.
Sẽ có thêm vài chục bé sơ sinh sức khỏe ổn định được chuyển về trung tâm để chăm sóc trong lúc đợi gia đình đón về.
Đi xe máy không đeo khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm khi được lực lượng trực chốt kiểm soát COVID-19 nhắc nhở.
Trần Văn Thịnh trú tại phường Ít Kiêu, quận Hòa Đông, thành phố Hà Nội.
Đã có hành vi lăng mạ, xúc phạm và hành hung một cán bộ công an phường gây thương tích.
Cụ thể vào hồi 15 h chiều qua ngày 25 tháng 8.
Tại điểm chốt chặn ở khu vực phong tỏa do có ca nhiễm bệnh là f.
Trên địa bàn phố Nguyễn Thái Học, phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Đại úy Lê Nam Cường, cán bộ công an phường Quang Trung cùng tổ công tác.
Đã phát hiện một nam thanh niên không đeo khẩu trang đi xe máy với tốc độ cao nhằm thông chốt.
Khi được nhắc nhở về việc vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đi vào khu vực phong tỏa và không đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Đối tượng đã lớn tiếng chửi bới xúc phạm tổ công tác, túm cổ áo, xô đẩy, giật khẩu trang.
Và dùng chân đạp vào người đại úy Lê Nam Cường gây thương tích.
Trước hành vi manh động của đối tượng, cán bộ chiến sĩ công an phường đã nhanh chóng được tăng cường.
Phối hợp với tổ công tác khống chế đối tượng.
Thịnh là đối tượng đã có hai tiền án về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông thụ lý và giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tại Đồng Tháp, một đối tượng vừa bị công an thành phố Sa Đéc đề xuất xử phạt vi phạm hành chính.
Vì có hành vi chống đối lại lực lượng làm nhiệm vụ ở chốt kiểm dịch.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, Đinh Hoàng Trung sinh năm 1985 trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Điều khiển xe mô tô đến chốt kiểm soát.
Khi bị yêu cầu xuất trình đầy đủ giấy tờ theo quy định, Trung đã có biểu hiện chống đối rồi phóng xe bỏ chạy.
Cán bộ chiến sĩ tại chốt đã truy đuổi theo và khống chế được Trung.
Giao về cho công an phường.
2 thành phố Sa Đéc xử lý. Hiện công an thành phố Sa Đéc đã hoàn tất hồ sơ đề xuất.
Ủy ban nhân dân thành phố Sa đéc xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 ngàn đồng.
Đối với Đinh Hoàng Trung về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án ma túy.
bắt giữ đối tượng
Tượng Hồ Văn Long sinh năm 1986, trú tại xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 4.600 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào lúc 10 h 30 phút ngày 24 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an huyện Bố Trạch và công an xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch.
Tiến hành kiểm tra đối tượng Hồ Văn Long.
Thấy lực lượng công an, đối tượng Hồ Văn Long đã lập tức vứt lại xe máy.
Bỏ chạy nhảy xuống suối hòng thoát thân.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi trước sự chống trả quyết liệt của đối tượng.
Sau khi bắt giữ được đối tượng và tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện bên trong.
Có hai túi ni lông chứa 235 viên nén.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện.
Thu giữ 22 túi ni lông chứa 4.393 viên nén màu hồng và màu xanh cùng 157 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều tài liệu tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng đã thừa nhận số viên nén trên là ma túy tổng hợp.
Dạng hồng phiến. Hiện chuyên án đang được mở rộng đấu tranh.
Một đường dây mua bán vận chuyển số lượng lớn ma túy từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Hai đối tượng trong chuyên án này đã bị bắt giữ cùng tăng vật ma túy bị thu giữ là 10 bánh heroin.
Và số lượng lớn ma túy tổng hợp gồm ketamin và metafetamin.
Vâng, thời điểm hiện nay tình hình dịch bệnh Covid-19 đang có diễn biến phức tạp.
Và một số địa phương đã phải thực hiện giãn cách xã hội và nổi lên một số thủ đoạn của tội phạm.
Trong thời điểm này, đó chính là lợi dụng xe vận tải luồng xanh để vận chuyển những hàng hóa cấm.
Trong đó có cả vận chuyển ma túy trái phép từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Thùng xốp chứa đầy hoa quả trên xe tải vận chuyển theo dạng xe luồng xanh.
Từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội. Thế nhưng, dưới lớp hoa quả này là số lượng lớn ma túy heroin đóng bánh.
Tương tự, các thùng hàng khác đều chứa ma túy dạng metafetamin và ketamin.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng tội phạm ma túy trong thời điểm dịch bệnh.
Đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bắt giữ cái việc hai đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy này.
Thì nó cũng liên quan đến cái thủ đoạn mới trong cái thời gian chúng ta giãn cách xã.
Đó là cái việc.
Đối tượng lợi dụng những xe trong luồng xanh được phép vận chuyển.
Nhu yếu phẩm và thực phẩm của các tỉnh về Hà Nội phục vụ cái đời sống của dân.
Thế thì cái đối tượng nó lợi dụng cái xe này và những xe chở thực phẩm để mà vận chuyển ma túy.
Bước đầu khi bắt giữ đối tượng, hai đối tượng này là đối tượng Hoàng Văn Linh.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Qua công tác nắm tình hình, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an Hà Nội.
Đã phát hiện một đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Do đối tượng Hoàng Văn Linh ở Trương Mỹ, Hà Nội cầm đầu với thủ đoạn trà trộn số lượng lớn ma túy.
Và hàng nông sản để vận chuyển từ Tây Bắc về Hà Nội.
Cùng tham gia trong đường dây này với Linh còn có đối tượng Nguyễn Văn Hùng, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Tổng số vật chứng thu giữ trong chuyên án này là 10 bánh heroin, 4,8 kg ketamin, 159 g methamphetamine, 6,1.
Một tỷ đồng và ba xe ô tô cùng nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan.
Để mà thực hiện được thắng lợi cái chuyên án này thì cái lực lượng ma túy của toàn thành phố cũng đã tăng cường tất cả lực lượng.
tổng số vật chứng thu giữ trong chuyên án này là mười bánh heroin bốn tám kg ketamine ba xe ô tô cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan
Theo cơ quan công an, công tác trinh sát, nắm tình hình đường dây tội phạm này gặp rất nhiều khó khăn.
Do tình hình dịch bệnh covid mười chín đang có diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Tuy nhiên, với sự chủ động trước những diễn biến và thủ đoạn tinh vi của tội phạm trong mùa dịch, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an Hà Nội đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết tâm triệt phá đường dây tội phạm này, kiên quyết không để các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh để gia tăng hoạt động.